Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phùng Mạnh Tu.
Chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 4 năm tù giam về tội.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, để có tiền đầu tư kinh doanh và tiêu xài cá nhân, khoảng từ ngày 22 tháng 1 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2020.
Tu liên lạc bằng Zalo có tên đào tạo lái xe thành công, đặt làm giả nhiều loại giấy tờ gồm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất, ba chứng nhận đăng ký ô tô.
Tu đã sử dụng các loại giấy tờ giả này để giao dịch mua bán.
Lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với số tiền 1,85 tỷ đồng.